Chỉ chưa đầy một tháng, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 3 vụ tai nạn lao động nghiêm trọng trong quá trình vận hành máy bóc gỗ.
Đây là vấn đề báo động về an toàn lao động tại các cơ sở chế biến lâm sản hiện nay.
Chiếc máy bóc gỗ này đã cuốn và làm chóc toàn bộ da từ cánh tay phải đến vùng ngực và bụng của anh Đỗ Tiến Luân ở xã Vân Đồn, huyện Đoan Hùng.
Nạn nhân rơi vào tình trạng sốc chấn thương, mất máu. Rất may là người nhà đã đưa anh Luân đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Chỉ trong thời gian ngắn đã có 3 nạn nhân bị tai nạn lao động do máy bóc gỗ đưa đến bệnh viện.
Nếu không được cấp cứu kịp thời, nguy cơ tử vong là rất cao. Trong lúc đang vận hành máy thì cháu có sơ ý thì để cái tay nó chạm vào máy và khi đó thì nó quấn và nó lột toàn bộ da từ cánh tay phải này, phần ngực và toàn bộ phần bụng, và được các bác sĩ tận tình chăm sóc chu đáo và cấp cứu thì hiện tại cháu cũng đã bình phục rất nhiều ạ. Rất nghiêm trọng là có tổn thương cả xương sườn, xương ức, tổn thương vùng ngực, đụng dập cả nhu mô phổi. Cả ba trường hợp này vào viện trong trạng thái sốc nặng, thế và được chúng tôi sơ cứu ban đầu, cấp cứu kịp thời.
Trường hợp đầu tiên chúng tôi đã được phẫu thuật ngay trong ngày hôm đó, vá được da tự thân và hiện nay thì bệnh nhân đã ổn định. Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương cho biết hai nạn nhân khác bị tai nạn rất nguy kịch.
Trong đó có nạn nhân bị gãy xương ức, gãy xương sườn, xẹp phổi, vết thương lóc da mảng lớn khoảng 35% cơ thể.
Nạn nhân đã được dẫn lưu màng phổi, xử trí cấp cứu ban đầu và được chuyển đến bệnh viện Việt Đức để tiếp tục điều trị.
Chúng tôi khuyến cáo đối với người lao động thì khi tham gia lao động sản xuất tuân thủ đúng nguyên tắc của an toàn lao động để tránh những tai nạn không đáng có xảy ra.
Những tai nạn này chúng tôi cho rằng đã cực kỳ nghiêm trọng, ảnh hưởng đến khả năng lao động sản xuất của người bệnh sau này.
Chỉ tính riêng trên địa bàn huyện Đoan Hùng, hiện có 30 doanh nghiệp chế biến lâm sản, trên 400 hộ mở xưởng xẻ gỗ, bóc gỗ.
Tuy nhiên, có thể thấy người dân chưa được trang bị những kiến thức cần thiết về an toàn lao động trong quá trình vận hành máy bóc gỗ. Sau 14 ngày xảy ra vụ tai nạn lao động do máy.
Tại Vân Đồn, lãnh đạo xã vẫn chưa biết vì người dân chưa báo cáo.
Đây là vấn đề báo động về công tác an toàn lao động tại các cơ sở bóc gỗ nói riêng và các cơ sở chế biến lâm sản nói chung trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện nay.